Trước thực trạng ô nhiễm từ các nhà máy nhiệt điện, việc quy hoạch phát triển năng lượng sạch từ môi trường, từ mặt trời gió đang là nhu cầu bức thiết.
Dự án nhà máy điện gió Phú Lạc giai đoạn 1 vừa chính thức khánh thành vào chiều ngày 25 tháng 11 đã góp phần nâng công suất điện gió từ 36 MW lên 60 MW.
Dự án nhà máy điện gió Phú Lạc do công ty cổ phần Phong điện Thuận Bình làm chủ đầu tư, được xây dựng trên diện tích 400 ha thuộc địa bàn xã Phú Lạc, huyện Tuy Phong.
Dự án có tổng mức đầu tư gần 1.100 tỷ đồng, trong đó 85% nguồn vốn do Ngân hàng Tái thiết Đức tại Việt Nam tài trợ.
Giai đoạn 1 của dự án, nhà máy có công suất 24 MW, sử dụng 12 tua bin gió V100, công nghệ tiên tiến nhất của hãng Vestas Đan Mạch.
Mỗi tua bin có công suất.
2 MW, được khởi công xây dựng từ ngày 21 tháng 7 năm 2015.
Sau hơn 13 tháng thi công, đến giữa tháng 9 năm 2016, toàn bộ 12 tua bin gió đã chính thức hoạt động và hòa đồng bộ vào lưới điện quốc gia.
Tất cả thông số kỹ thuật của tua bin đáp ứng yêu cầu kỹ thuật đề ra.
Mỗi ngày, nhà máy điện gió Phú Lạc cung cấp cho hệ thống khoảng 200.000 kWh.
Nhà máy điện gió Phú Lạc là dự án điện gió thứ ba của tỉnh Bình Thuận, đã hoàn thành sau các dự án nhà máy điện gió Tuy Phong và Phú Quý.
Nâng tổng công suất điện gió của tỉnh từ 36 MW lên 60 MW.
Từ khi hòa điện lưới quốc gia đến nay, nhà máy đã cung cấp cho hệ thống sản lượng điện 9,5 triệu kWh.